Với thủ đoạn lừa đảo kêu gọi góp vốn để đầu tư mua đất, Nguyễn Thị Lành, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng nhiều thủ đoạn nhằm mục đích tạo lòng tin, Nguyễn Thị Lành đã kêu gọi người thân, bạn bè cùng góp tiền để Lành đầu tư mua đất sinh lợi nhuận.
Sau khi nhận được tiền, Lành sử dụng một phần để trả lãi nhằm lấy lòng tin, để họ tiếp tục chuyển thêm tiền đầu tư cho Lành.
Phần còn lại Lành sử dụng để tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Lành đã nhận tiền từ nhiều người với số tiền là hơn 16,4 tỷ đồng.
Và đến cuối năm 2021 thì không còn khả năng chi trả nên các nạn nhân đã viết đơn tố cáo đối tượng đến cơ quan công an.